Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum đã bắt giữ một nam học sinh lớp 11 trường Trung học phổ thông Ngô Mây thuộc thành phố Kon Tum để điều tra làm rõ về hành vi giết người mà nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm.
Theo thông tin ban đầu, vì thấy Võ Xuân Huy nhắn tin thân mật với người yêu của mình nên Trần Văn Chí, chú thành phố Kon Tum đã bực tức và hẹn gặp Huy để giải quyết mâu thuẫn nhưng Huy không ra.
Đến trưa ngày 10 tháng 11, Huy đang trên đường đi học về thì bị bốn thanh niên gồm Trần Văn Trí cùng với ba thanh niên khác cùng chú tại xã Krong, thành phố Kon Tum chặn lại.
Lúc này Trí đã dùng mũ bảo hiểm đánh liên tiếp nhiều lần vào đầu của Huy, làm vỡ mũ bảo hiểm.
Ngay sau đó để phản kháng lại, Huy đã lấy con dao bấm trong túi áo ra, đâm một nhát ngay ngực của Trí rồi bỏ chạy.
Hậu quả Trần Văn Chí tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Được biết thì ba đối tượng đi cùng Trí đang bị công an huyện Sa Thầy điều tra trong một vụ cố ý.
Gây thương tích xảy ra trên địa bàn.